Bệnh dịch tả lợn châu Phi đang lây lan nhanh ra hầu hết các xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Mỗi ngày, trung bình có thêm từ 30 đến 40 ổ dịch mới xuất hiện tại các huyện thành thị.
Thống kê cho thấy số lượng lợn bị tiêu hủy vẫn liên tục tăng.
Không chỉ riêng Phú Thọ mà nhiều địa phương trên cả nước cũng đang bị dịch tả lợn châu Phi.
Đang có những diễn biến hết sức phức tạp, ảnh hưởng trực tiếp đến người chăn nuôi.
Nguyên nhân phát tán dịch bệnh ra diện rộng được cho là do có nhiều hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Việc áp dụng các biện pháp an toàn sinh học chưa đồng bộ khi có lợn ốm.
Người chăn nuôi mời cán bộ thú y đến điều trị trước, không báo với chính quyền địa phương.
Và các cơ quan chuyên môn nên dịch bệnh rất khó kiểm soát triệt để.
Mặt khác, công tác quản lý buôn bán lợn giống, quản lý lợn đực giống phối trực tiếp.
Quản lý các cơ sở giết mổ nhỏ lẻ, kinh doanh sản phẩm thịt tại các chợ.
Và đội ngũ hành nghề thú y tại cơ sở còn hạn chế, bất cập.
Nắng nóng khiến số lợn chết nhanh bị phân hủy, gây ảnh hưởng đến môi trường.
Theo báo cáo của Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Phú Thọ.
Đến nay số lợn tiêu hủy tại các xã công bố dịch là khoảng 25 con.
Với tổng trọng lượng lên đến 1.500 tấn.